Hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế APEC lần thứ 27 đã thành công tốt đẹp.
Với việc thông qua tuyên bố Putrajaya về tầm nhìn APEC tới năm 2030.
Và tuyên bố chung Kuala Lumpur năm 2020 đánh dấu việc hoàn thành thực hiện sáng kiến.
Do Việt Nam khởi xướng về thành lập nhóm tầm nhìn APEC và xây dựng định hướng hợp tác của APEC.
Trong giai đoạn phát triển mới, được thông qua tại hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25.
Vào tháng 11 năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo cũng chia sẻ đánh giá về những chuyển biến sâu sắc.
Và xu thế lớn của thế giới và khu vực, vai trò của hợp tác APEC trong cục diện đang định hình.
Bên cạnh tiếp tục khẳng định duy trì môi trường thương mại và đầu tư mở và tự do.
Hệ thống thương mại đa phương dựa trên luật lệ và hoạt động hiệu quả.
Các nhà lãnh đạo cam kết tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa liên kết kinh tế.
Kết nối toàn diện, kết nối số tại châu Á Thái Bình Dương.
Đáng chú ý, hội nghị có nhiều ý kiến lạc quan về triển vọng xây dựng khu vực thương mại tự do châu Á-Thái Bình Dương.
Hoan nghênh Hiệp định Đối tác Toàn diện Chiến lược Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đang được triển khai.
Và Hiệp định Đối tác Kinh tế Khu vực Toàn diện RCEP vừa được ký kết ngày 15 tháng 11 năm 2020 tại Hà Nội.
Với vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ kinh nghiệm và thành tựu của Việt Nam nói riêng.
Và của cộng đồng ASEAN nói chung trong chủ động thích ứng, hành động quyết liệt, kịp thời, kiểm soát đại dịch.
Xử lý các hệ lụy kinh tế xã hội và từng bước phục hồi kinh tế.
APEC phối hợp hành động kiểm soát dịch Covid-19 và thúc đẩy liên kết kinh tế, bảo đảm các chuỗi cung ứng.
Để châu Á Thái Bình Dương tiếp tục là đầu tàu trong tiến trình phục hồi kinh tế.
Là Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam đã cùng một thành viên cộng đồng ASEAN thực sự gắn kết.
Phối hợp chặt chẽ với nhiều đối tác cũng là một số thành viên của APEC ở đây.
Chủ động thích ứng, hành động quyết liệt, kịp thời kiểm soát được đại dịch, xử lý các hệ lụy về kinh tế.
Xã hội và từng bước phục hồi kinh tế.
Trong đó, 15 nước tại hội nghị ASEAN lần thứ 37 vừa rồi đã ký hiệp định RCEP với quy mô 30% GDP toàn cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục đồng hành.
Cùng các thành viên APEC để biến tầm nhìn và ước vọng được thông qua ngày hôm nay thành trái ngọt của hòa bình.
Ổn định và hạnh phúc của mọi người dân trong khu vực.
Kết thúc hội nghị, Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern đã chính thức nhận bàn giao vai trò chủ nhà hội nghị.
Các nhà lãnh đạo kinh tế APEC lần thứ 28 với chủ đề Cùng đồng hành, cùng hợp tác, cùng tăng trưởng.